Theo thống kê của Bộ Giáo dục và Đào tạo, trong đợt điều chỉnh nguyện vọng đăng ký tuyển sinh đại học cao đẳng năm 2000.
Cả nước có 275.530 thí sinh thực hiện điều chỉnh nguyện vọng đăng ký xét tuyển.
Theo kế hoạch, các sở giáo dục phải hoàn thành việc cập nhật thông tin về việc điều chỉnh nguyện vọng đăng ký xét tuyển đại học cao đẳng.
Của tất cả thí sinh vào cơ sở dữ liệu của Cổng Thông tin Tuyển sinh của Bộ Giáo dục và Đào tạo vào trước 17 h ngày 30 tháng 9 năm 2000.
Các trường sẽ thực hiện quy trình xét tuyển đợt 1 trong thời gian từ ngày 2 tháng 10 đến 17 h ngày 4 tháng 10.
Trước 17 h ngày năm tháng 10, các trường sẽ công bố kết quả trúng tuyển đại học cao đẳng đợt 1.